Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu với cập nhật mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Thông tin từ Bộ Y tế, đến sáng ngày hôm nay 28 tháng 8.
Nước ta có 10.126 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 198.614 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.
Và trong ngày 26 tháng 8 thì có 298.212 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 18,8 triệu liều.
Trong khi đó, hơn 1,4 triệu liều vaccine COVID-19 AstraZeneca.
Đã về đến thành phố Hồ Chí Minh vào trưa ngày 27 tháng 8.
Nâng tổng số ca vaccine đã tiếp nhận tại Việt Nam đến nay là khoảng hơn 27 triệu liều.
Cũng trong ngày 27 tháng 8, cán bộ y tế nhiều địa phương tiếp tục vào thành phố Hồ Chí Minh.
Và Bình Dương để hỗ trợ chống dịch.
Sáng ngày hôm nay thì Hà Nội ghi nhận 14 ca mắc COVID-19 mới.
Bao gồm 7 ca tại cộng đồng và 7 ca tại khu vực cách ly.
Theo báo cáo sáng nay 28 tháng 8 của Sở Y tế Hà Nội.
Ca mắc mới ghi nhận phân bố tại Hoàng Mai 3 ca.
Hai Bà Trưng 3 ca, Thanh Trì, Thanh Xuân đều 2 ca.
Đống Đa, Thường Tín.
Đan Phượng và Mỹ Đức đều 1 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ngày 26 tháng 8, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã phải thực hiện giãn cách xã hội trở lại.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ lần thứ hai.
Với một số quy định siết chặt hơn việc đi lại của người dân.
Ghi nhận của phóng viên trong ngày đầu thực hiện tại phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đường Lê Duẩn, đoạn qua địa bàn phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mặc dù đây là tuyến đường chính của thành phố.
Với lượng người và phương tiện lưu thông hàng ngày khá đông.
Nhưng hôm nay rất ít người qua lại.
Điều này cho thấy người dân chấp hành tương đối tốt việc áp dụng chỉ thị 16 lần thứ hai của chính quyền thành phố.
Đa số người dân ra đường đều đáp ứng các điều kiện theo quy định.
Tuy nhiên, vì là ngày đầu áp dụng nên vẫn còn một số người chưa nắm được những quy định mới.
So với lần áp dụng chỉ thị 16 trước đây.
Thật ra em đi mua cơm mà em vẫn nghĩ là đây là chỉ thị 16 của bình thường trước ạ.
Vẫn có thể ra đường mua.
Thức ăn bình thường ạ.
Còn đợt này thì em chưa nắm.
Là không được ra ngoài mua thức ăn luôn ạ.
Em lên cơ quan lại cấp cho em một cái tờ giấy.
Có phân lịch trực.
Có đóng dấu.
Thì bây giờ em thì cơ quan thì cấp cho em những cái đó.
Còn ngoài ra thì em cũng không biết.
Em thiếu thẻ nhân viên.
Em cái đó là cơ quan chưa cấp cho em.
Hôm nay mấy anh có nhắc nhở.
Khắc phục.
Trong lần này, chính quyền thành phố Buôn Ma Thuột.
Yêu cầu mọi người dân phải ở tại nhà.
Chỉ ra đường khi được các cơ quan chức năng cho phép.
Trong trường hợp thật cần thiết.
Trong thời gian 5 ngày.
Tính từ 27 tháng 8 năm hai nghìn.
Toàn dân trên địa bàn thành phố.
Không được đến chợ, siêu thị, cửa hàng mua lương thực, thực phẩm.
Việc cung ứng.
Đi chợ giúp người dân để mua lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Sẽ do chính quyền cơ sở.
Phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội.
Triển khai đến từng thôn, buôn, tổ dân phố.
Tổ liên gia và hộ gia đình.
Ủy ban nhân dân các phường xã.
Sẽ thông báo số điện thoại để người dân liên hệ.
Vì nhiều người chưa nắm rõ.
Những điểm mới mà thành phố áp dụng.
Nên trong ngày đầu, lực lượng chức năng.
Chỉ kiểm tra, tuyên truyền nhắc nhở.
Đa phần thì người dân.
Cũng được chấp hành tốt chỉ thị 16.
Nhưng qua đó thì cũng có một số trường hợp.
Người dân chưa nhận thức và được.
Và cập nhật được cái thông tin về.
Cái nội dung của chỉ thị 16 đợt này đưa ra.
Qua cái đợt kiểm tra này thì mục đích là chủ yếu.
Tuyên truyền và nhắc nhở người dân.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ.
Tham mưu cho chính quyền địa phương.
Và sẽ có những hình thức xử phạt.
Nghiêm khắc đối với những trường hợp ra ngoài.
Thực sự không cần thiết.
Tính đến 16 h chiều ngày 27 tháng 8.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Có 133 ca mắc covid mười chín.
Với nhiều ổ dịch mới phát sinh.
Trong đó đã có 3 ca tử vong.
Việc áp dụng chỉ thị 16 lần thứ hai.
Với một số nội dung siết chặt.
Việc đi lại của người dân là cần thiết.
Để tiến hành test nhanh trên diện rộng.
Người dân toàn thành phố.
Nhằm phát hiện những ca f trong cộng đồng.
Sớm khống chế sự lây lan của dịch bệnh.
Các tỉnh thành miền Tây Nam Bộ.
Đang siết chặt lưu thông để phòng dịch.
Thế nên nhiều nhà vườn gặp khó về đầu ra.
Lực lượng công an địa phương.
Từ đó chủ động gây quỹ kêu gọi.
Nơi tiêu thụ với nhiều tấn nông sản được thông thương.
Qua 4 ngày.
Lực lượng công an Hậu Giang đã giúp tiêu thụ.
Gần 5,5 tấn nông sản.
Gồm nhãn, chôm chôm, đu đủ.
Cho bà con nông dân ba xã.
Đông Thạnh, Đông Phước và Phú Tân.
Trong các khâu.
Cán bộ chiến sĩ luôn thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đối với bà con ở các địa phương còn lại.
Khi cần giúp đỡ tiêu thụ nông sản.
Công an huyện Châu Thành cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ.
Chung tay cùng các nhà vườn tìm đầu ra cho nông sản.
Việc làm ý nghĩa này.
Đã thắt chặt, làm ấm áp hơn nữa tình cảm giữa quân và dân.
Cùng vượt qua đại dịch Covid-19.
Trước đó, đoàn thanh niên công an tỉnh Hậu Giang.
Cũng đã thu mua và giúp bà con nông dân huyện Châu Thành A.
Tiêu thụ được hơn 2 tấn chôm chôm và nhãn Indo.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La.
Nhằm chung tay hỗ trợ và chia sẻ.
Với những khó khăn vất vả.
Của các lực lượng nơi tuyến đầu.
Và bà con nhân dân trên địa bàn huyện Phù Yên.
Công an tỉnh Sơn La đã triển khai.
Nhiều hoạt động thiết thực.
Chung tay đóng góp cả vật chất và tinh thần.
Để nỗ lực chung tay phòng chống dịch bệnh.
Đưa Phổ Yên sớm trở về cuộc sống bình thường.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Thực phẩm và những nhu yếu phẩm thiết yếu.
Có tổng trị giá gần 160 triệu đồng.
Như gạo, nước lọc, mì tôm, thịt hộp, rau xanh.
Thực phẩm tươi sống các loại, đồ dùng cá nhân.
Là những nhu yếu phẩm sẵn có tại cơ sở.
Được cán bộ chiến sĩ công an Sơn La quyên góp.
Thu mua giúp người dân.
Để ủng hộ nhân dân, các cán bộ chiến sĩ.
Các y bác sĩ và lực lượng.
Đang thực thi nhiệm vụ trong công tác phòng chống dịch.
Tại địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Thấu hiểu và sẻ chia những khó khăn vất vả.
Của cán bộ chiến sĩ.
Nơi tuyến đầu phòng chống dịch và nhân dân.
Đang chịu ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh Covid-19.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Đoàn kết, chung sức đồng lòng.
Quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức quyên góp.
Ủng hộ kinh phí và các nhu yếu phẩm.
Thiết yếu để chuyển đến cán bộ chiến sĩ.
Và nhân dân nơi vùng dịch.
Đặc biệt là địa bàn huyện Phù Yên.
Thông qua hoạt động nhằm hỗ trợ, giúp đỡ.
Động viên, chia sẻ với lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại điểm chốt phòng dịch.
Và chung tay cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Chăm lo cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Bởi dịch bệnh, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Trên địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Đã có 187 ca dương tính với covid mười chín.
Công an tỉnh Sơn La đã tăng cường.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ cho công an huyện Phù Yên.
Để phối hợp hỗ trợ lực lượng.
Trong công tác phòng chống dịch.
Với tinh thần không quản ngại khó khăn gian khổ.
Quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tất cả cán bộ chiến sĩ tham gia chi viện.
Đều được tập huấn về công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo sức khỏe.
Đã được tiêm phòng đủ hai mũi vaccine.
Phòng ngừa và xét nghiệm có kết quả âm tính với COVID-19. Đối với các lực lượng được tăng cường xuống đây, chúng tôi dự kiến như một là tăng cường cho các 5 cái chốt, hai là tăng cường cho 5 cái tổ tuần tra vũ trang, ba là tăng cường cho việc đi truy vết, phối hợp với CD.
Và trung tâm y tế để truy vết. Bốn là đi tăng cường cho các khu cách ly. Về công tác đảm bảo.
Vật chất điều kiện phục vụ cho số cán bộ tăng cường thì công an huyện đã tham mưu cho ban chỉ đạo trưng tập.
Một cái trường tiểu học của huyện.
Để cho số cán bộ chiến sĩ này.
Sẽ thực hiện nhiệm vụ.
Và có cái cơ sở vật chất để ăn ngủ nghỉ.
Tại nơi khi thực hiện xong nhiệm vụ.
Lực lượng được tăng cường.
Những nhu yếu phẩm thiết yếu nhất.
Cũng được quyên góp, ủng hộ.
Và quan trọng là sự đồng lòng chia sẻ.
Tinh thần trách nhiệm với nhân dân.
Ý chí quyết tâm chiến thắng đại dịch covid mười chín.
Của cán bộ chiến sĩ công an Sơn La.
Góp phần chia lửa với địa bàn phức tạp.
Về dịch covid 19.
Tin tưởng rằng công tác phòng chống dịch.
Tại huyện Phù Yên nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Sẽ tiếp tục phát huy hiệu quả.
Để dịch bệnh được đẩy lùi.
Thêm nhiều người được bảo vệ.
Trẻ em lại sớm được đến trường.
Người dân lại sớm được tiếp tục lao động sản xuất.
Trả lại cuộc sống bình yên như vốn có.
Cho mảnh đất Phù Yên anh hùng.
Ủy ban nhân dân huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
triệu đồng.
Đối với một người đàn ông trú tại tổ dân phố Cẩm Du.
Thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Về hành vi đưa người từ nơi.
Đang áp dụng chỉ thị 16 về địa phương.
Trước đó, ngày 24 tháng 8.
Người đàn ông này làm nghề lái xe.
Đã có hành vi dùng xe luồng xanh.
Chở hàng vật liệu đưa người từ nơi.
Đang áp dụng chỉ thị 16 về địa phương.
Ngay sau khi phát hiện, công an thị trấn.
Tân Thanh đã tiến hành triệu tập.
Lập biên bản đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Thanh Liêm.
Xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Đối với anh này.
Số tiền là 7,5 triệu đồng.
Tổ chức cùng ba người bạn ăn nhậu.
Tại nhà trong lúc toàn tỉnh.
Đang thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh.
Khi bị lực lượng chức năng nhắc nhở.
Chẳng những không chấp hành.
Mà danh bé em trú tại xã Nam Yên.
Huyện Nam Biên còn cầm dao tấn công.
Trưởng công an xã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên.
Tỉnh Kiên Giang đã thực hiện quyết định.
Tạm giữ hình sự đối với Danh Bé Em.
Trú tại xã Nam Yên, huyện An Biên.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Nhận được tin báo về việc danh bé em.
Và hai người khác tụ tập ăn nhậu.
Thiếu tá Phạm Hoàng An, trưởng công an xã.
Cùng với tổ công tác xuống hiện trường.
Để mời các đối tượng về làm việc.
Tại đây Danh bè em không chấp hành.
Mà còn cầm dao tự chế trên tay.
Đe dọa lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Và dùng dao đâm vào xe.
Một công an viên đang cầm lái.
Do người này né kịp thời nên không trúng vào người.
Sau đó Danh bé em kêu Danh Thoại.
Cùng lên xe máy rồi tăng ga bỏ chạy.
Nhưng sau đó tự ngã.
Lúc này Danh bè em tiếp tục có những hành vi chống đối.
Và tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Ngay sau đó Danh bé em bị tổ công tác.
Khống chế bắt giữ.
Danh Bé Em đã có hai tiền án về tội.
Cố ý gây thương tích và vừa.
cảnh sát điều tra công an huyện an biên

bản tin một trăm mười ba online của truyền hình công an nhân dân
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Xảy ra tại công ty cổ phần Yên Phước.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
và các đơn vị có liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự.

của công ty cổ phần yên phước
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu thu thập được.
Xác định Châu Thị Mỹ Linh.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Yên Phước.
Đã câu kết bàn bạc với Bùi Hữu Thanh.
Bùi Hữu Giang.
Là người điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Tổ chức thực hiện khai thác.
Mua bán hàng triệu tấn than trái phép.
Tại mỏ than Minh Tiến, xã Minh Tiến.
Và xã Nam Mao, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Thu lợi bất hợp pháp hàng trăm tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 8 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với 12 đối tượng.
Về tội vi phạm quy định về.
Nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Theo điều 227 Bộ luật hình sự.
Sửa đổi bổ sung năm 2017.
Châu Thị Mỹ Linh.
sinh ngày ba tháng sáu năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Nghề nghiệp: giám đốc công ty cổ phần Yên Phước.
Nơi ở hiện nay.
Phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp hcm.
Bùi Hữu Giang.
sinh ngày hai mươi một tháng chín năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
1989, nghề nghiệp lao động tự do.
Nơi ở hiện nay.
Phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Và phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Ba. Bùi Hữu Thanh.
sinh ngày hai mươi một tháng chín năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
1989, nghề nghiệp lao động tự do.
Nơi ở hiện nay.
Phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 4.
Hà Anh Tuấn.
sinh ngày hai mươi một tháng chín năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Nghề nghiệp, nguyên giám đốc công ty Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay.
Phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. 5.
Bùi Mạnh Cường.
sinh ngày mười tháng hai năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Năm 1984, nghề nghiệp giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay.
Phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 6.
Ngô Đăng Hải.
sinh ngày mười ba tháng bảy năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
1972, nghề nghiệp Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi cư.
phường kim sơn
Phường Kim Sơn, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Ngụy Quang Thuyên.
Sinh ngày 4 tháng 5 năm 1968.
Nghề nghiệp, nhân viên công ty cổ phần Yên Phước.
Nơi cư trú.
Thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Và khu mỏ công ty cổ phần Yên Phước.
Xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Doãn Thị Định.
Sinh ngày 5 tháng 12 năm 1987.
Nghề nghiệp, nhân viên kế toán công ty cổ phần Yên Phước.
Nơi cư trú.
Xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. 9.
Bùi Hữu Thương.
sinh ngày hai mươi năm tháng mười một năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
1984, nghề nghiệp quản lý bãi than.
Tại mỏ đá Núi Voi.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay.
Bãi than thuộc mỏ đá núi Voi.
Phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Bùi Hữu Khoa.
Sinh ngày bảy tháng 2 năm 1983.
Nghề nghiệp, quản lý khai thác than.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay.
Xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.

sinh ngày năm tháng hai năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
1996, nghề nghiệp nhân viên công ty cổ phần Yên Phước.
Nơi ở hiện nay.
Xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.

sinh ngày hai tháng ba năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
1989, nghề nghiệp kinh doanh vận tải.
Nơi cư trú.
Phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Đúng quy định pháp luật.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Quá trình điều tra vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã phối hợp với Tổng cục Quản lý thị trường.
Tiến hành kiểm tra các kho bãi chứa than.
Không rõ nguồn gốc của các doanh nghiệp kinh doanh than.
Trên địa bàn thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp.
Theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.